Với mục đích bảo đảm 100% trẻ em được tiêm đầy đủ vaccine, tạo sự miễn dịch trong cộng đồng.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, tất cả trẻ em dưới 5 tuổi sẽ bắt buộc phải tiêm đủ 10 loại vaccine.
Phòng ngừa bệnh trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Trạm y tế Quỳnh Mai, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội. Hàng chục trẻ đang được khám sàng lọc để tiêm vaccine.
Việc triển khai tiêm vaccine tại đây đã được chuyển từ 2 lần một tháng sang một tuần một lần.
Và khi biết tin bắt đầu từ năm 2018, tất cả trẻ em dưới 5 tuổi bắt buộc phải tiêm đủ 10 loại vaccine phòng bệnh.
Hầu hết các bà mẹ đều tỏ ra đồng tình.
Tôi rất đồng tình với việc tiêm cho trẻ như thế, vì để phòng một số những cái bệnh nguy hiểm có thể xảy ra ấy, thì mình tiêm phòng thì là cách phòng bệnh tốt nhất. Em có, em rất đồng tình. Tại sao? Tại vì tiêm là tốt cho con của mình, không có gì là không đồng tình cả. Từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, Bộ Y tế đã đưa ra thông tư 38 quy định danh mục bệnh truyền nhiễm.
Phạm vi và đối tượng phải sử dụng vaccine, sinh phẩm y tế bắt buộc.
Theo đó, 10 loại vaccine mà Bộ Y tế bắt buộc trẻ dưới 5 tuổi phải tiêm chủng để phòng các bệnh truyền nhiễm.
Là viêm gan virus B, lao, bạch hầu, ho gà, uốn ván, bại liệt, bệnh do vi khuẩn HIV, sởi, viêm não Nhật Bản, rubella.
Đây là các loại vaccine trong chương trình.
Tiêm chủng mở rộng được tiêm miễn phí cho trẻ.
Cũng theo Bộ Y tế, mặc dù tỷ lệ tiêm chủng trên cả nước đạt hơn 95.
Nhưng với khoảng gần 5% trẻ không được tiêm và con số này sẽ tích lũy hàng năm.
Thì nguy cơ bùng phát dịch trong cộng đồng có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Với một năm là khoảng 150.000 trẻ thì 3% đến 5% nó là cỡ khoảng 5 đến 6.000 trẻ.
Những số trẻ này mà không được tiêm là có nguy cơ bị mắc bệnh và có thể gây ra những vụ dịch tản phát.
Tích lũy lại thì có thể bùng phát thành dịch.
Như vậy là cái việc mà tăng tỷ lệ tiêm chủng là để bảo vệ cho các cá nhân của các trẻ không bị mắc bệnh.
Và giảm nguy cơ tử vong, đồng thời là bảo vệ cho cộng đồng.
Liên quan đến chế tài xử phạt đối với các trường hợp không cho trẻ tiêm vaccine.
Đại diện ngành y tế cho biết, việc tiêm chủng cho trẻ chủ yếu là tuyên truyền vận động ý thức của các bậc làm cha làm mẹ.
Tuy nhiên, tại một số nước đã có những chế tài như khi trẻ đi học phải có chứng nhận đã tiêm chủng đầy đủ.
Để phòng những bệnh mà phổ biến, nguy hiểm, có tỷ lệ tử vong cao và ảnh hưởng lớn tới sức khỏe của trẻ em cũng như sức khỏe của cộng đồng.
Cái thứ hai là loại vaccine đưa vào tiêm chủng mở rộng cũng cần phải là những loại vaccine được Tổ chức Y tế Thế giới.
Khuyến cáo cho các quốc gia thành viên để đưa vào chương trình tiêm chủng mở rộng của mình.
Và cái thứ ba là các vaccine được đưa vào chương trình tiêm chủng mở rộng.
Phải là những cái vaccine nó phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội của mỗi một quốc gia.
Của mỗi một đất nước.
Để kiểm soát sát sao việc tiêm chủng cho trẻ dưới 5 tuổi.
Bộ Y tế cũng đã triển khai phần mềm quản lý tiêm chủng qua mạng và triển khai tiêm hàng tuần.
Điều này sẽ khắc phục được những trường hợp trẻ bỏ tiêm, không tiêm đủ mũi.